Chương trình tiếp tục với các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Với hành vi làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Nam.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với 5 đối tượng gồm.
Trần Văn Thưởng, Trần Trung Dũng cùng chú ở huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Phạm Hồng Sơn, Nguyễn Thúy Hằng cùng chú ở thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Và Trần Thanh Dương, chú quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Trước đó ngày 20 tháng 7, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã triệt phá đường dây.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ 4 điện thoại di động các loại.
Bộ hồ sơ cấp giấy phép lái xe ô tô, 200 bộ hồ sơ cấp giấy phép lái xe mô tô.
Và nhiều máy móc phương tiện sử dụng để làm giả tài liệu.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận với thủ đoạn đăng thông tin quảng cáo trên mạng xã hội Facebook.
Sau đó làm giả các bộ hồ sơ cấp giấy phép lái xe các loại bán cho khách hàng.
Với giá từ 800.000 đồng đến 3 triệu đồng một bộ.
Theo đó, từ tháng 4 năm nay đến tháng 7 năm nay, các đối tượng đã làm giả khoảng 2.500 bộ hồ sơ cấp giấy phép lái xe.
Thu lợi bất chính trên 5 tỷ đồng.